Trong ngày 31 tháng 7 tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đã tiếp Bộ trưởng Ngoại giao và Tôn giáo Argentina Jorge Faurie.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đánh giá mối quan hệ hữu nghị giữa hai cơ quan lập pháp hai nước được tăng cường.
Hoan nghênh phía Argentina đã thành lập nhóm nghị sĩ hữu nghị với Việt Nam tại Hạ viện, góp phần củng cố, mở rộng quan hệ hữu nghị giữa Quốc hội hai nước.
Đồng thời khẳng định Quốc hội Việt Nam mong muốn sẵn sàng hợp tác với Thượng viện, Hạ viện Argentina trên cả bình diện song phương và đa phương.
Bộ trưởng Ngoại giao và Tôn giáo Argentina vui mừng được đến thăm Việt Nam nhân dịp kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Argentina.
Và khẳng định chuyến thăm của Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ thời gian qua đã góp phần phát triển quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Bộ trưởng Jorge Faurie mong muốn đây là dịp thúc đẩy quan hệ thương mại giữa hai quốc gia.
Đặc biệt là trong lĩnh vực sản xuất chế phẩm sinh học.
Ngoài các lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư, Việt Nam và Argentina có thể tăng cường hợp tác trong nhiều lĩnh vực khác.